xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Hai vợ chồng anh chị vẫn vui vẻ cùng tham gia lễ hội ở làng.
Chị Tạ Thị Lương, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Quỳnh Sơn cũng bàng hoàng trước vụ việc.
Chị cho biết chị Hát mặc dù có tuổi, đi làm công ty nhưng vẫn nhiệt tình tham gia nhiều hoạt động, phong trào của hội.
Chưa bao giờ thấy hội viên nào có ý kiến không hay về chị Hát.
Nói về chồng chị Hát, ông Đào Văn Phúc, trưởng thôn Voi, cũng là anh rể của Thành cho biết.
Cậu ấy đã từng nghiện rượu, đôi khi có những biểu hiện không bình thường.
Nhiều năm rồi, gia đình vẫn đều đặn đến bệnh viện tâm thần lấy thuốc cho uống.
Trước khi xảy ra vụ sát hại, mợ Hát, tức vợ Thành, có bảo tôi là nhà em mấy hôm nay hết thuốc uống rồi.
Em lại đi làm ca ngày ở công ty suốt, vừa ra Tết nên em chưa dám xin nghỉ.
Để mấy hôm nữa thư thả, anh đưa em đi lấy thuốc cho nhà em nhé.
Mấy tháng nay, Thành cứ hay nói linh tinh, lảm nhảm.
Gặp tôi là nó lại bảo hình như có ai đang muốn sát hại em.
Nghĩ là Thành bị ngộ rượu nên gia đình cũng quan tâm để ý, nhất là hạn chế không cho Thành đi ăn cỗ uống rượu.
Theo lời bà Luyện Thị Hiến, 72 tuổi, mẹ đẻ của Trương Đình Thành.
Thành là con thứ hai trong gia đình có bốn chị em, kết hôn năm 1999 với chị Hát.
Hai vợ chồng sinh được ba người con, hai con gái đầu đã lớn đang du học ở Hàn Quốc và Trung Quốc.
Con trai út mới 5 tuổi.
Vợ chồng rất chịu khó làm ruộng ở nhà.
Khi địa phương có phong trào đi nước ngoài, chị Hát sang Đài Loan.
Trung Quốc làm giúp việc gia đình được gần 3 năm thì về.
Sau đó, cả hai vợ chồng cùng nhau sang Trung Quốc sinh sống, làm ăn gần 9 năm.
Chịu khó làm lụng, chắt chiu tích góp.
Vợ chồng gửi tiền về nhà nhờ chị gái Thành mua đất rồi làm ngôi nhà ba tầng khang trang.
Ở mặt đường tỉnh như hiện tại.
Năm 2017, vợ chồng thu xếp về quê và năm sau sinh thêm một con trai.
Cả gia đình mừng lắm, mừng nhất là thằng Thành.
Khi con trai út được 3 tuổi, mặc dù kinh tế khá giả, có đồng ra đồng vào.
Nhưng Hát vẫn động viên, thuyết phục mẹ chồng trông con nhỏ giúp để đi làm công ty.
Chị Hát làm phiên dịch cho một doanh nghiệp Trung Quốc ở khu công nghiệp Song Khê.
Nội Hoàng, Yên Dũng, cách nhà hơn chục cây số.
Còn anh Thành làm nghề tự do, lúc thì đi theo thợ lắp đường ống nước sạch.
Làm điện, khi thì làm máy cày.
Sống cùng vợ chồng con trai, bà Hiến chưa thấy điều tiếng gì nghiêm trọng.
Bà vẫn khen có cô con dâu chịu thương chịu khó, thu vén gia đình.
Chính chị Hát là người động viên, hỗ trợ hai con gái lớn.
Đi du học nước ngoài để sau này có tương lai tươi sáng.
Hỏi về con trai, bà Hiến kể.
Thời thanh niên, lúc ấy vợ đang ở Đài Loan.
Thành và một số người dân ở thôn có đi Quảng Ninh làm nghề bốc than.
Do mâu thuẫn, Thành bị một số người dùng dao, phớ tác động nhiều nhát, tưởng không qua khỏi.
Năm kia Thành lại bị một số thanh niên xã bên đánh phải đưa đi cấp cứu.
Vì vậy, đôi lúc tôi thấy nó cứ lơ ngơ.
Gia đình đã từng đưa Thành đi điều trị tâm thần.
Tuy nhiên, khi hỏi có sổ bệnh án không?
Thì bà Hiến bảo không rõ có hay không vì con dâu mất rồi nên không biết, hiện chưa tìm được.
Hai con gái lớn của vợ chồng Thành đang đi du học.
Nghe tin mẹ mất cũng kịp về nhà tiễn mẹ đoạn đời cuối cùng.
Tối hôm xảy ra vụ việc, bà Hiến có gọi điện thoại cho các cháu kể chuyện ăn Tết.
Thấy tôi nói chuyện khuya quá, Hát còn nhắc tôi.
Thôi mẹ không gọi nữa để cho các cháu nghỉ ngơi, mai đi học.
Hát còn hỏi, mẹ ở nhà có thấy nhà con sức khỏe thế nào không?
Tôi bảo nó cứ lẩn thẩn.
Hát nói tuần sau được đổi ca thì sẽ đưa Thành đi bệnh viện để kiểm tra.
Sau đó bà Hiến đi ngủ ở tầng 1, vợ chồng Hát ngủ phòng tầng 2.
Tỉnh giấc lúc đó khoảng 1 giờ, bà thấy điện cầu thang sáng.
Đi ra thấy Thành đang ngồi bệt một mình ở cầu thang.
Khác với mọi ngày, bà Hát gọi to tên con dâu nhiều lần mà không thấy Hát trả lời.
Tôi dò dẫm lên phòng thì thấy Hát đã bỏ mạng.
Hoảng quá, tôi chạy ra cầu thang, lay lay thằng Thành kêu lớn.
Con ơi, sao con lại sát hại vợ con thế này?
Nghe vậy, Thanh hoảng hốt.
Ôi mẹ ơi, con sát hại vợ con thật sao?
Vợ con bỏ mạng, con sống thế nào được?
Con hại vợ, hại mẹ rồi, con đi chết đây.
Nói rồi, Thanh chạy xuống bếp lấy dao kéo tự tác động vào bụng mình dẫn đến thương tích.
Ngay lúc đó, bà Hiến gọi điện thoại cho người thân đến đưa Thành đi cấp cứu kịp thời.
Theo cơ quan công an, kết quả điều tra ban đầu xác định.
Khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 2 năm 2024, Thành.
Đã bóp cổ chị Hát dẫn đến tắt thở.
Sau khi gây án, Thành dùng dao tự gây thương tích cho mình.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ Trương Đình Thành để điều tra.
Xử lý đối tượng về hành vi giết người.
Nguyên nhân vụ án sẽ được tiếp tục làm rõ.
Vạch rừng lần theo dấu vết kẻ quái dị sát hại cha ruột.
Trong lúc cãi nhau, đối tượng đã dùng dựa tấn công cha ruột mất mạng.
Vốn là kẻ quái dị, thích sống trong các hang đá và có khả năng.
Sinh tồn hoang dã cao nên gây án xong hắn chạy trốn vào rừng.
Lực lượng công an đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các già làng, trường bản.
Lần theo dấu vết suốt 4 ngày mới bắt được tên nghịch tử.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã hoàn tất hồ sơ để khởi tố.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1989.
Chú thôn Lại Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đối tượng đã ra tay sát hại cha ruột.
Theo thông tin.
Khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Ông NXD, sinh năm 1943, bố đẻ của mình, đang ngồi nói chuyện với cháu ngoại là NTVL.
Thì Nguyễn Văn Minh yêu cầu hai người im lặng nên dẫn đến cãi nhau.
Lúc này, Minh văng tục chửi thề rồi ra cửa lấy một cây dựa tác động vào tay trái, khiến ông Đê chảy máu.
Không dừng lại ở đó, Minh còn kéo ông Đê ra bãi cỏ cạnh sân nhà tiếp tục đánh đập gây thương tích nặng.
Chỉ đến khi được người nhà chạy ra can ngăn thì Minh mới chịu dừng tay, vứt hung khí tại hiện trường rồi bỏ trốn.
Mặc dù được người nhà đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng nên ông Đê đã mất mạng ngay sau đó.
Vụ việc nhanh chóng được báo lên chính quyền địa phương.
Tiếp nhận thông tin, Công an huyện Lệ Thủy đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Quảng Bình.
Đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân để điều tra truy bắt hung thủ.
Tuy nhiên, sau khi gây án xong, Nguyễn Văn Mình đã chạy trốn vào rừng thuộc địa bàn xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy.
Theo người dân địa phương, Nguyễn Văn Minh là đối tượng có tâm sinh lý rất khác biệt, lối sống quái dị.
Thường xuyên không có mặt ở nhà mà đi lang thang vào các hang đá trong rừng sinh hoạt.
Mình có khả năng sinh tồn trong những điều kiện khắc nghiệt, khi đói, khi khát, hắn hái quả rừng, lá cây và uống nước khe để sống.
Chính vì thế, mình rất am hiểu, thông thạo địa hình rừng núi, hang động ở xã Ngân Thủy.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình, Công an huyện Lệ Thủy cùng Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng công an xã chính quy, bán chuyên trách, các già làng, trưởng bản, người thông thuộc địa bàn cùng tham gia truy bắt Minh.
Tuy nhiên, quá trình bỏ trốn, Minh không để lại dấu vết gì nên việc truy bắt trở nên bế tắc.
Ngoài ra, sau khi xảy ra vụ án, gia đình của nghi phạm cũng không tích cực hợp tác.
Bởi lý do đằng nào người thân cũng đã mất mạng rồi nên chỉ muốn dọa, răn đe, chứ nếu mình sa lưới sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh.
Trong buổi tối xảy ra vụ án, lực lượng công an đã lần đến hang đá tại khu vực rừng Nắc Dĩ, Bùm Bụp thuộc bản Cửa Mẹt, xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy.
Thì phát hiện một chiếc chiếu do đối tượng để lại. Kiểm tra trong hang, lực lượng công an không thu thập được manh mối gì thêm.
Trung tá Võ Xuân Lộc, cán bộ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cho biết, trong lúc công tác truy bắt Nguyễn Văn Minh tưởng như đi vào bế tắc.
Thì lực lượng công an bất ngờ phát hiện Nguyễn Thị Phượng, sinh năm 1982, trú tại xã Hòa Thủy, huyện Lệ Thủy, là người yêu của mình, xuất hiện tại khu vực rừng Nắc Dĩ, Bùm Bụp.
Đấu tranh khai thác, Phượng khai sau khi Nguyễn Văn Minh gây án xong đã rủ Phượng cùng bỏ trốn vào rừng.
Đi được khoảng 5 km thì Minh biết được tin lực lượng công an đang tổ chức truy bắt nên Minh bảo Phượng ở lại, còn hắn tiếp tục chạy trốn.
Ngoài ra, Phượng cũng không biết thông tin gì thêm.
Lực lượng công an đã tiến hành khoanh vùng, phong tỏa địa bàn nơi nghi vấn Nguyễn Văn Minh đang ẩn náu.
Đồng thời phát hiện phong trào quần chúng tham gia tố giác tội phạm, triển khai các tổ mai phục và chốt chặn tại các vị trí hiểm yếu.
Nơi đối tượng có thể xuyên rừng trốn khỏi địa bàn.
Do địa hình rừng hiểm trở, chủ yếu là cây rừng sen đá và nhiều hang động nên công việc tìm kiếm đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Nhận định nếu việc truy bắt Nguyễn Văn Minh kéo dài thời gian, đối tượng sẽ có khả năng xuyên rừng chạy sang Lao Bảo, Quảng Trị để trốn sang Lào.
Công an tỉnh Quảng Bình đã triển khai thành nhiều tổ cùng với chó nghiệp vụ bao vây tại các điểm nghi vấn, nơi đối tượng có thể lợi dụng để tiếp tục lẩn trốn.
Sau 4 ngày kiên trì rà soát, đến sáng ngày 2 tháng 3 năm 2022, lực lượng truy bắt đã phát hiện Nguyễn Văn Minh khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực phía tây xã Sơn Thủy, giáp danh xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy.
Nguyễn Văn Minh nhanh chóng bị khống chế, bắt giữ để đưa về phục vụ công tác điều tra.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa tội phạm giết người xuất phát từ mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân, cơ quan công an đề nghị người dân chủ động kịp thời phát hiện, có biện pháp hòa giải những mâu thuẫn phát sinh trong sinh hoạt hàng ngày giữa các thành viên trong gia đình, hàng xóm, không để kéo dài, tích tụ làm nguyên nhân, điều kiện dẫn đến các vụ án, vụ việc thương tâm.
Trường hợp mâu thuẫn không thể hòa giải được, cần báo cáo chính quyền địa phương, các cơ quan chức năng, đoàn thể để kịp thời có biện pháp giải quyết.